Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại quận Long Biên, địa bàn có nhiều người nhiễm COVID-19.
Trực tiếp về kiểm tra tại phường Bồ Đề, nơi có nhiều ca nhiễm COVID-19, trong đó có ca 237 mới phát sinh lịch trình phức tạp.
Đồng chí Vương Đình Huệ cảm ơn cán bộ và nhân dân các cơ sở sản xuất kinh doanh, các doanh nghiệp, doanh nhân trên địa bàn đã tự giác nghiêm túc chấp hành các chỉ đạo của Trung ương.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố coi đó như là mệnh lệnh thời chiến, góp phần quan trọng ngăn chặn đà lây lan của dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng đề nghị chính quyền địa phương và toàn thể nhân dân không được chủ quan với dịch bệnh bởi diễn biến dịch COVID-19 còn rất phức tạp.
Cũng trong chiều nay, đồng chí Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác đã đến thăm kiểm tra tình hình sản xuất kinh doanh tại Tổng công ty May Mười.
Đồng chí khẳng định thành phố sẽ luôn đồng hành chung tay hỗ trợ cùng doanh nghiệp phục hồi sản xuất ngay khi dịch đi qua.